Tiếp tục bản tin, mời quý vị đến với những tin tức về biến thể mới của SARS-CoV-2, biến thể Omicron.
Theo các nhà nghiên cứu Nam Phi, điểm sáng trong bức tranh còn khá sơ sài về Omicron là cho tới nay chưa có ca tử vong nào do biến thể mới.
Với sự xuất hiện của Omicron ở Thái Lan, đã có tổng cộng 47 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Ghi nhận các trường hợp nhiễm biến thể được WHO đưa vào danh sách các biến thể đáng quan ngại.
Giới khoa học đang tiếp tục đẩy nhanh các nỗ lực giải mã biến thể mới nhằm tìm hiểu khả năng lây lan, mức độ tránh miễn dịch của nó.
Một số báo cáo của Nam Phi, nơi đầu tiên báo cáo về các trường hợp nhiễm Omicron, đã cung cấp một số thông tin ban đầu về biến thể này.
Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi đã tiến hành nghiên cứu các bệnh nhân mắc COVID-19 đang được điều trị tại bệnh viện ở thành phố Tshwane, tỉnh Gauteng.
Trong 2 tuần đầu tiên ghi nhận sự gia tăng số ca nhiễm biến thể Omicron.
Các chuyên gia đã quan sát thấy phần lớn bệnh nhân không cần hỗ trợ thở máy, có rất ít bệnh nhân cần bổ sung oxy.
Và đây là điểm khác biệt rõ rệt so với những gì được ghi nhận ở bệnh viện trong các đợt bùng phát dịch COVID-19 trước đây.
Tuy nhiên, báo cáo cũng nhấn mạnh thực tế rằng hầu hết các ca mắc COVID-19 phải nhập viện là những người trẻ tuổi.
Số ca mắc COVID-19 phải nhập viện trong 2 tuần qua là người dưới 50 tuổi.
Cần lưu ý rằng.
Người trên 50 tuổi ở Kran đã được tiêm vaccine phòng COVID-19, trong khi tỷ lệ này ở những người dưới 50 tuổi chỉ là 34.
Bà Nakasi Muluke, chuyên gia về y tế công tỉnh Gauteng, Nam Phi chia sẻ.
Tôi nghĩ rằng chúng ta cần cảnh giác nhưng không phải hoảng sợ, chúng tôi đưa ra thông tin để lưu ý mọi người.
Các nghiên cứu cũng cho thấy chưa phải thay đổi cách tiếp cận phòng dịch hiện nay.
Tuy nhiên, đây vẫn là những tín hiệu ban đầu.
Các số liệu có thể thay đổi và vẫn cần phải tìm hiểu thêm về tác động.
Và khả năng kháng vaccine của biến thể Omicron.
Tiếp tục với diễn biến mới về biến thể Omicron.
Mới đây, việc người đàn ông từ Minneapolis tham dự sự kiện ở thành phố New York nhiễm Omicron.
Trước cả khi biến chủng này được WHO đặt tên, cho thấy Mỹ lại một lần nữa bị virus qua mặt.
Theo đó, một ngày trước khi giới khoa học biết đến một biến chủng mới đang lan rộng ở miền Nam châu Phi.
Tổ chức Y tế Thế giới lúc đó thậm chí còn chưa đặt tên cho biến thể là Omicron.
Nhưng nó đã có mặt ở Mỹ và không ai biết điều đó, theo New York Times.
Trường hợp của Maxkin được công bố vào ngày 2 tháng 12.
và là ca đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng của Mỹ.
Về cơ bản, tôi là bệnh nhân số 0 ở Mỹ, McQueen nói trong một cuộc phỏng vấn.
Mặc dù không rõ mình tiếp xúc với chủng mới như thế nào.
Đây vẫn còn là một điều bí ẩn.
Morkin có thể sẽ không bao giờ biết 10 ngày sau khi sự kiện đó kết thúc.
Cơ quan y tế mới đưa ra thông báo về ca mắc đầu tiên.
Khiến họ bị bỏ lại rất xa phía sau.
Trong gần 2 năm kể từ khi COVID-19 bắt đầu xuất hiện.
Mỹ đã xây dựng đủ năng lực xét nghiệm.
Hiện Mỹ giải mã khoảng 14% xét nghiệm PCR dương tính để tìm đột biến và xác định các biến chủng.
Một số thành phố như New York và các bang như Massachusetts.
Đã xây dựng những tổ chức truy vết quy mô lớn.
Khoảng 60% dân số Mỹ đã tiêm chủng đầy đủ.
Vài tuần qua, trước khi Omicron được xác định.
Nhiều người hy vọng rằng tình hình đại dịch ít nhất ở Mỹ.
Đang dịu đi. Mọi người cảm thấy an toàn khi họ đưa ra bằng chứng về việc tiêm chủng.
Ít nhất một liều để được nhập cảnh, phù hợp với quy định của thành phố.
Và đến trung tâm Javits tham dự hội nghị.
Giữa hàng chục nghìn ca nhiễm biến chủng Delta mới ở Mỹ mỗi ngày.
Sự xâm nhập và lây lan của Omicron không dễ nhận ra.
Với nhiều trường hợp không có triệu chứng hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay của chúng tôi.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe.
Đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi những tin tức trên kênh Sức khỏe đời sống.
Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.